Ngày 22 tháng 8, huyện Mường Lát đã tổ chức lễ truy điệu và trao bằng Tổ quốc ghi công cho liệt sĩ Thảo Văn Súa.
Hy sinh trong lúc giúp dân bản ứng phó với mưa lũ sau cơn bão số 3 vừa qua.
Liệt sĩ Thao Văn Xúa sinh năm 1986, đã có 10 năm làm trưởng công an xã Nhi Sơn.
Tối ngày 3 tháng 8, trong lúc đưa các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm giữa mưa lũ.
Anh Súa đã bị đất đá vùi lấp và hy sinh.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đã trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân liệt sĩ Thao Văn Súa.
Cũng tại buổi lễ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đã tặng 5 căn nhà cho người có công với cách mạng.
Hỗ trợ kinh phí cho các gia đình bị thiệt hại trong đợt mưa lũ vừa qua với tổng số tiền khoảng 700 triệu đồng.